Do tác động của gió đông nam ẩm kết hợp với hội tụ gió.
Nên tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ tiếp tục có mưa nhỏ đến dạng sáng ngày mai.
Chỉ riêng một số nơi như Lạng Sơn hay là tại khu vực Hải Phòng, Quảng Ninh.
Thì chỉ có mưa đến hết ngày mai.
Sang những ngày tiếp theo, khi không khí lạnh dần suy yếu.
Khu vực này sẽ xuất hiện sương mù rải rác vào lúc sáng sớm.
Nền nhiệt có xu hướng tăng dần.
Ngày đêm mai ở mức là từ 15 đến 23 độ và sau đó sẽ tăng dần.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng sẽ có mưa nhỏ rải rác đến sáng ngày mai.
Nên nhiệt độ tại đây cũng có xu hướng tăng dần.
Cao nhất đạt ở mức là 20 hai mươi ba độ và sẽ tăng khoảng từ 1 cho đến 3 độ sau đó.
Đáng lưu ý vẫn chỉ là tình trạng sương mù vào lúc sáng sớm.
Người dân nên hạn chế tốc độ khi tham gia giao thông để đảm bảo an toàn.
Lui xuống khu vực Trung Bộ, ngoại trừ các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Hà Tĩnh có thể xảy ra mưa.
Mưa nhỏ rải rác do tác động của một phần hình thế gây mưa từ phía Bắc.
Thì các khu vực còn lại mưa sẽ có xu hướng giảm nhanh.
Nhiệt độ có dấu hiệu tăng rõ rệt hơn.
Từ sau ngày 22, nhiệt độ tại khu vực phía Bắc của Trung Bộ đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có mức nhiệt trưa chiều ở mức là 24 hai mươi bảy độ.
Trời chỉ còn rét nhẹ ở phía bắc khu vực vào lúc đêm và sáng.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong hôm nay và ngày mai vẫn có mưa nhỏ rải rác.
Sau đó mưa sẽ giảm nhanh.
Về nhiệt độ tại đây cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Cao nhất là từ 27 đến 30 độ.
Thời tiết toàn khu vực Trung Bộ nhìn chung là tương đối thuận lợi.
Cho các hoạt động dân sinh, sản xuất và kinh doanh của bà con.
Vùng cao Tây Nguyên duy trì thời tiết ổn định.
Không có biến động nhiều trong thời đoạn 3 ngày tới.
Và xa hơn là từ 7 đến 10 ngày.
Tại đây khó có khả năng gây mưa trái mùa cho khu vực.
Bởi vậy thời tiết chủ đạo là nắng vào ban ngày.
Với nhiệt độ ngày đêm là từ 15 đến 29 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây thời tiết chủ đạo vẫn là ít mưa, ngày có nắng.
Với mức nhiệt cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Thời tiết thuận lợi, không quá nắng gắt.
Tạnh giáo cũng phần nào góp phần thúc đẩy cho các hoạt động thương mại.
Từng bước mở cửa trở lại của người dân phía Nam.